Tại Bệnh viện Phổi và Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã có thêm 8 bệnh nhân mắc COVID-19 được điều trị khỏi bệnh và xuất viện.
Trong đó một số bệnh nhân nặng cũng được điều trị thành công.
Những bệnh nhân này là những người cao tuổi và đều mang trong mình bệnh lý nền trước khi mắc covid mười chín.
Tám bệnh nhân được điều trị khỏi COVID-19 và xuất hiện đều có kết quả xét nghiệm từ 3 đến 4 lần âm tính với SARS-CoV-2.
Và không còn các triệu chứng lâm sàng như sốt, ho, khó thở.
Trong số 8 bệnh nhân được ra viện hôm nay, có 2 bệnh nhân nhiễm COVID-19 là người cao tuổi, có bệnh lý nền nặng cũng đã được ra viện.
Hiện tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng còn điều trị cho 9 bệnh nhân COVID-19.
Những bệnh nhân nặng trong đó có ca bệnh 416 đang được chăm sóc tại khoa hồi sức tích cực.
Đều cho kết quả 3 lần âm tính với virus SARS-CoV-2 và được bệnh viện công bố khỏi bệnh.
Hết tuần này là chúng tôi sẽ cho ra hết.
Và bệnh nhân 46 thì khả năng.
Chúng tôi sẽ chuyển về Đà Nẵng để điều trị tiếp tục cái bệnh độc độc phổi bệnh này.
Còn trong tuần này chúng ta ra hết và từng bước khử khuẩn tất cả những khoa phòng.
Khoa phòng nào khử khuẩn xong rồi thì chúng tôi sẽ tiếp tục nhận bệnh.
Ca mổ 16 thì đến hiện nay cái phổi về cơ bản thì cái chức năng phổi nó cũng đã tương đối ổn định dần.
Đặt rất nhiều kỳ vọng vào trường hợp này.
Chúng tôi có thể là tiến hành cai dần cái ECMO cũng như là cải thiện cái chức năng hô hấp cho bệnh nhân nhiều hơn.
Việc điều trị khỏi những ca bệnh nặng là tín hiệu đáng mừng khi dịch bệnh COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát.
Dự kiến trong tuần này, Bệnh viện Phổi sẽ được làm sạch theo quy trình kiểm soát nhiễm khuẩn của Bộ Y tế để hoạt động khám chữa bệnh trở lại bình thường.